Cuộc sống về đêm cũng không vì thế mà trở nên buồn tẻ.
Nó khoác lên mình một tấm áo lung linh huyền ảo của những ánh đèn, của những câu chuyện và những số phận.
Cuộc sống về đêm cũng là chủ đề của chương trình Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam số tháng 7.
Kết nối khán giả sẽ giới thiệu đến quý vị nội dung và những hình ảnh hậu trường của chương trình này.
Với chủ đề Cuộc sống về đêm, cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình nhân dân.
Đã thu hút được sự tham gia đông đảo của các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên trên khắp cả nước.
Những câu chuyện về cuộc sống về đêm được kể qua góc máy của các nhiếp ảnh gia.
Đã khắc họa được nét đẹp rất đặc trưng bằng những tông màu và ánh sáng lung linh.
Nhưng không kém phần sâu sắc khi khai thác đa cạnh cuộc sống về đêm.
Với các nhiếp ảnh gia trên cả nước thì cái việc chụp ảnh về đêm.
Nó có lẽ là một cái đề tài khá là lý thú.
Tại vì cái số lượng gửi đến cho chúng tôi tương đối nhiều.
Hơn 900, chính xác là hơn 900 tác phẩm ảnh của gần 200 tác giả đã gửi đến cho chúng tôi.
Và ban giám khảo cũng phải lựa chọn khá là căng thẳng.
Nhất là trong những ngày tháng 7 này thì cả nước đang hướng về ngày tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Thì đây cũng là một cái đề tài mà các tác giả đã hướng đến.
Và với cá nhân chúng tôi là người thực hiện chương trình thì chúng tôi cảm thấy đây là một đề tài thú vị.
Và nó làm cho chúng tôi khi thực hiện chương trình cũng rất là nhiều hứng khởi.
Ngay sau khi chốt ngày nhận ảnh.
Ban giám khảo đã làm việc với tinh thần tập trung cao độ, trách nhiệm và công tâm.
Với sự thảo luận sôi nổi.
Để tìm ra được 10 bức ảnh xuất sắc nhất lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Đây là một chủ đề rất là thú vị.
Bởi vì so với chủ đề trước là chủ đề nó rất là mềm.
Nó linh hoạt và nó cho các điều kiện các thí sinh có thể gửi ảnh dự thi rất là đa dạng.
Và thực tế cho thấy là cuộc sống về đêm thấy rất là đa dạng.
Cuộc sống có thể là của những người quét rác ban đêm.
Cuộc sống của chợ cá sôi động, cuộc sống ở vùng quê.
Động thành phố.
Hay là có những cái hình ảnh những trẻ con chơi đùa ở những cái khu chung cư.
Tôi nghĩ rằng đấy là một cái là vui.
Bởi vì nó rất là đa dạng.
Về đề tài.
Thế còn về chất lượng thì tôi nói rằng thật.
Bên cạnh những cái ảnh đơn tốt.
Thì những cái bộ ảnh này không tốt.
Tác giả chuẩn bị rời rạc.
những cái ảnh nó không kết nối được với nhau
Trong khi đó những ảnh đơn thì mạnh hơn.
Nó có gì đó, nó có những cái khoảnh khắc tốt.
Nó có những ảnh tất nhiên rất là tiếc.
nó có những cái ảnh đa dạng rất là đẹp
Thế là phải loại bỏ.
Bởi vì nó không nói được không khí cuộc sống.
Có một số bức ảnh thì bị nhầm chủ đề.
Chụp phong cảnh.
Chứ không phải phong cảnh về đêm.
chứ không phải là cuộc sống về đêm
Nhưng ngược lại có những bức ảnh rất là tốt.
Nó nói được không khí cuộc sống.
Có nói được cái nhộn nhịp.
Cái sự đổi mới cuộc sống.
Mang tính thời đại.
Với tôi thì cảm xúc nó đến ngay từ những cái bức ảnh đầu tiên.
Là thấy tác giả đã chọn được những đề tài.
Mang hơi thở cuộc sống mới về đêm.
Ở Việt Nam mình thì cũng rất là nhiều người phải mưu sinh trong đêm.
Thì cái cảm xúc của tôi là gì? Được xem những cái hoạt động của cuộc sống đấy.
Được tác giả ghi lại bằng các cái ánh sáng.
Ánh đèn đường tạo nên những cái khuôn hình mà nghệ thuật trong đấy.
Thì trong đó thì tôi có ấn tượng nhiều bức lắm.
Cuộc sống được phản ảnh từ trong dưới ánh trăng.
Những cuộc sống lao động của.
Gánh muối đêm.
Rồi những hàng rong đêm.
Rồi từ những công nhân.
Tác giả đã đi.
Tôi cảm giác là các tác giả đã phản ảnh được khá rộng.
Cuộc sống về đêm.
Từ những ngóc ngách.
Từ những con phố.
Nhưng với tôi thì tôi cũng có một chút tiếc nuối.
Khi mà cuộc thi này.
Vẫn như những cuộc thi trước là thiếu về những cái đề tài.
Thật là mới mẻ.
Như về công nghiệp.
Về khoa học.
Thì các tác giả đi vào lĩnh vực đấy ít.
Nên là tôi mong muốn rằng là.
để từ những cái đề tài
Những cuộc thi tới.
Các tác giả sẽ đi sâu hơn nữa.
Vào những cái đột phá hơn nữa.
Vào những tác phẩm.
Mà mang cái tính chất thử thời đại.
Thời đại tới chúng ta sẽ là thời đại 4.
Cần có những hình ảnh.
Phản ảnh được cuộc đời sống thay đổi.
Về công nghệ, về chất lượng cuộc sống bây giờ.
Thưa quý vị và các bạn.
Bên cạnh việc lựa chọn.
Từ hàng trăm tác phẩm dự thi.
Để tìm ra 10 tác phẩm xuất sắc nhất.
Vào vòng bình chọn trực tiếp.
Thì các clip linh kiện.
Giúp làm nổi bật chủ đề.
Cuộc sống về đêm.
Của chương trình cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam tháng 7.
Cũng là một điểm nhấn đáng chú ý.
Bởi thông qua những clip này.
Thì chúng ta có thể cảm nhận rõ hơn.
Công việc của các nhiếp ảnh gia.
Cũng như là cảm xúc của họ.
Mang lại qua một tác phẩm.
Tác phẩm Lặng thầm nơi ngã ba Đồng Lộc.
Của nhiếp ảnh Lê Anh Thi.
Một trong những tác phẩm tạo nên.
Cảm xúc mạnh mẽ cho ban giám khảo.
Cũng như ban tổ chức cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam tháng 7.
Chính vì vậy.
Mà ekip thực hiện chương trình đã lên đường.
Đến với mảnh đất Hà Tĩnh.
Để ghi lại những hình ảnh.
Và nghe chia sẻ những câu chuyện.
Đằng sau bức ảnh của chính tác giả.
Những công việc chân thực.
Thường ngày của thế hệ thanh niên.
Xung phong ngày hôm nay.
Cần mẫn, tận tâm chăm sóc phần mộ.
Cho 10 liệt nữ.
Nơi ngã ba Đồng Lộc thiêng liêng.
Đã tạo nên cảm xúc mạnh mẽ.
Để nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi.
Một người nghệ sĩ mặc áo lính.
Ghi lại hình ảnh.
Làm lay động lòng người.
Thưa quý vị và các bạn.
Câu chuyện xúc động đằng sau bức ảnh.
Lặng thầm nơi ngã ba Đồng Lộc.
Của tác giả Lê Anh Thi.
Như là một nén tâm.
Hương mà ekip thực hiện.
Chương trình cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Tri ân đến các anh hùng liệt sĩ nói chung.
Và các anh hùng liệt sĩ.
Đã ngã xuống tại ngã ba Đồng Lộc.
Nói riêng trong tháng 7.
Tháng uống nước nhớ nguồn.
Chương trình cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề.
Cuộc sống về đêm.
Sẽ được phát sóng vào lúc 20 h.
Chủ nhật ngày 29 tháng 7.
Mời quý vị chú ý đón xem.
Còn bây giờ sẽ là nội dung.
Một số bộ phim đang được phát sóng.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Hiểu rõ tính cách con người của Dương Tiến.
Diệp Tịnh Nghi đã dựng lên những cái bẫy.
Khiến Dương Tiến đứng bên bờ phá sản. Họ không phải là cổ đông của hai công ty đó.
Trong khi sự nóng vội và nông nổi của Thiên Thiên.
Làm cho cô liên tục mắc phải những sai lầm. Gì vậy?
Sự trả thù.
Liệu đã dừng lại?
Hay còn đưa mối quan hệ oan nghiệt. Nhiếp Tinh Nghi.
Giữa Dương Tiến, Tịnh Nghi và Thiên Thiên.
Đi đến đâu.
Kịch vẫn còn chưa bắt đầu mà. Mời quý vị đón xem những tập tiếp theo.
Của bộ phim Sắc màu phụ nữ.
Phát sóng vào lúc 12 giờ trưa.
Các ngày trong tuần.
Trong khung giờ phim truyện.
Phát sóng vào lúc 17.
Truyền hình Nhân dân sẽ giới thiệu đến quý vị.
Bộ phim Đặc vụ ở Macau.
Do Việt Nam hợp tác với Hồng Kông sản xuất.
Với đề tài hình sự lôi cuốn.
Kể về sự đối đầu đầy gay cấn. Đây là loại ma
Của cảnh sát Việt Nam.
Và một tổ chức tội phạm nguy hiểm.
Bên cạnh những pha phá án đầy kịch tính.
Còn là câu chuyện tình tay ba đầy nghiệt ngã.
Giữa ranh giới công lý, tình yêu và tình bạn.
Trong suốt cả bộ phim.
Đón xem bộ phim Đặc vụ ở Macau.
7 giờ hàng ngày.
Trên truyền hình Nhân dân.
Sau khi bộ phim Mariana và Scarlett kết thúc.
khung phim truyện lúc hai mươi một h
Sẽ giới thiệu đến quý vị bộ phim truyện Việt Nam.
Phim là câu chuyện tình yêu đẹp.
nhưng đầy bi thương.
Là những hận thù vì hiểu lầm và bị thao túng.
Là cuộc chiến tranh giành tài sản.
Của những người con dâu.
Và mọi sự thật.
Sẽ được phơi bày như thế nào?
Mời quý vị đón xem.
ba mươi bốn tập bộ phim
Của bộ phim Con dâu.
Phát sóng vào lúc 21 giờ hàng ngày.
Trên truyền hình nhân dân.